Vào chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Lâm Văn Danh.
Trú tại xã La Ngà, huyện Định Quán để điều tra về hành vi giết người. Nạn nhân là chị Lê Thị Thủy, vợ cũ của đối tượng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định vào cuối năm 2016, Lâm Văn Danh và chị Lê Thị Thủy đã ra tòa ly hôn.
Sau đó nhiều lần Danh yêu cầu chị Thủy nối lại tình cảm nhưng không được chị Thủy chấp nhận.
Nghi ngờ chị Thủy có tình nhân mới nên Danh tức giận tìm cách trả thù.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5 vừa qua, phát hiện chị Thủy điều khiển xe máy đi vào lô cao su 72 và 73 thuộc nông trường cao su Túc Trưng để làm việc, Danh đã đuổi theo gây sự.
Tại đây, sau lời qua tiếng lại, Danh đã dùng dao Thái Lan đâm nhiều nhát vào người chị Thủy khiến chị gục tại chỗ.
Phát hiện chị Thủy nằm bất động bên vệ đường, người dân đã đưa nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa khu vực Định Quán.
Nhưng do vết thương quá nặng, chị Thủy đã tử vong vào lúc 4 giờ sáng ngày 2 tháng 5.
Sau khi sát hại nạn nhân, Danh đã chiếm đoạt một sợi dây chuyền của chị Thủy rồi đem bán được hơn 3,6 triệu đồng.
Nhận tin báo, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai và công an huyện Định Quán đã điều tra truy bắt được đối tượng Danh.
Liên quan đến vụ án mạng ba người trong một gia đình bị sát hại, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Trọng Luận, trú tại thị xã Tân Uyên về hành vi giết người.
Theo hồ sơ vụ án, do mâu thuẫn với gia đình bà Cúc, khoảng giờ ngày 24 tháng 4, Luận mang theo hung khí chuẩn bị trước.
Gồm ba con dao, một cây mã tấu, rồi cậy mái tôn đột nhập vào nhà bà Cúc. Lúc này bà Cúc thức dậy.
Thấy vậy, Luận lao tới dùng mã tấu chém bà Cúc chết tại chỗ và tiếp tục ra tay sát hại chị Trần Thị Quỳnh Nhi, con gái bà Cúc và cháu Ngân.
Sau khi gây án, đối tượng trở về nhà tắm rửa, đi vứt hung khí nhằm xóa các dấu vết và phi tang vật chứng.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, chiều qua, Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Trần Hoài Hận.
Sinh ngày 1 tháng 10 năm 2000, trú tại ấp Hiệp Hưng, xã Hiệp Sương, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, 18 năm tù giam.
Về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi. Điều đáng nói, tại thời điểm phạm tội, bị cáo Hận cũng chưa tròn 18 tuổi.
Theo cáo trạng, Trần Hoài Hận đã dụ dỗ và thực hiện hành vi giao cấu với hai bé gái cùng sinh năm 2012 sống tại địa phương.
Mỗi lần thực hiện hành vi đổi bại, Hận cho các bé từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng hoặc cho mượn điện thoại chơi game và đưa đĩa phim hoạt hình cho mượn.
Ngày 28 tháng 9 năm 2018, khi hai bé kể lại sự việc cho người thân biết việc bị Trần Hoài Hận giao cấu, gia đình đã đến cơ quan công an để trình báo sự việc.
Cùng ngày, Hận đến công an xã đầu thú. Ngày 8 tháng 10 năm 2018, Hận bị khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Hận phải có trách nhiệm bồi thường số tiền 27 triệu 800 nghìn đồng.
Cho đại diện hợp pháp của người bị hại.
Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Ngãi cũng đã xảy ra nhiều vụ án mạng mà nguyên nhân xuất phát từ những mâu thuẫn rất nhỏ trong cuộc sống.
Và sự hành xử thiếu kiềm chế, phản ánh tại huyện Bình Sơn.
Trần Trung Việt sinh năm 1989 ở thôn Mỹ Huệ 1, xã Bình Dương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Là đối tượng đã ra tay sát hại chính người bạn thân thiết của mình vào chiều ngày bốn Tết vừa qua.
Chỉ vì cho rằng Đặng Trung Trương đi xe máy nẹt bô khiêu khích mà Việt đã gây ra tội giết người.
Cầm cái dao ra rồi cũng tính hù nó thôi, tính do là nghĩ bạn bướm chơi từ nhỏ lớn mà nghĩ mình nháp nháp để cho nó khỏi.
Để nó sợ cho nó sợ nó khỏi đi xe ngang qua nó nẹt thôi.
Chỉ vì tranh chấp vài chục cây keo mà ông Lê Tấn Tiến 50 tuổi và ông Nguyễn Phú Hùng 53 tuổi.
Đều trú tại xã Bình Khương, huyện Bình Sơn, mâu thuẫn với nhau.
Đỉnh điểm mâu thuẫn là ông Nguyễn Phú Hùng đã dùng dựa chém chết ông Lê Tấn Tiến khi đang ngồi ăn sáng.
Từ những vụ án trên tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng giết người xuất phát từ những vụn vặt trong cuộc sống.
Những người gây án đều phải nhận lấy một bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Tuy nhiên, đằng sau mỗi vụ án để lại hệ lụy lâu dài cho những người thân.
Để làm giảm và hạn chế cái tội phạm mà liên quan đến xuất phát từ cái nguyên nhân như là mâu thuẫn trong sinh hoạt cuộc sống ở địa phương.
Thì địa phương, từng địa phương chúng ta làm tốt cái công tác là nắm tình hình.
Cũng như là phát hiện và giải quyết kịp thời những cái mâu thuẫn đó ngay từ cơ sở, có thể là giải quyết xử lý hành chính.
Hoặc là hòa giải, tổ chức hòa giải cộng đồng để mà triệt xóa cái nguyên nhân điều kiện để phát sinh cái tội phạm nguy hiểm đã xảy ra như trong thời gian qua.
Để kéo giảm tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội gây ra, bên cạnh công tác phòng ngừa của lực lượng công an.
Thì cấp ủy chính quyền các địa phương cần quan tâm hơn nữa đến công tác tuyên truyền, vận động và hướng dẫn người dân tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung.
Và tội phạm giết người nói riêng, đồng thời gắn với việc xây dựng gia đình văn hóa, xã phường an toàn về an ninh trật tự.
Đặc biệt, các đoàn thể cần chú trọng đến việc tuyên truyền, vận động người dân thắt chặt tình làng nghĩa xóm.
Khi phát hiện có mâu thuẫn xích mích thì phải nhanh chóng hòa giải, không để mâu thuẫn âm ỉ, kéo dài, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh vừa tạm giữ hình sự một đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 2 tháng 5 vừa qua, trên đường quốc lộ 15A xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô do Tô Hữu Thắng điều khiển với xe mô tô do Lê Hữu Hòa điều khiển.
Hậu quả anh Lê Hữu Hòa bị thương, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi tai nạn giao thông xảy ra, đội cảnh sát giao thông trật tự gồm 3 đồng chí Trung tá Phạm Anh Đức tổ trưởng.
Đại úy Phạm Văn Chín và Thượng úy Võ Khắc Tuấn đến hiện trường để xử lý.
Khi tổ công tác đang khám nghiệm hiện trường thì Lê Văn Hùng là anh trai của nạn nhân đã tới và có hành vi chửi bới.
Lăng mạ, xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ. Sau đó Hùng mở cốp xe mô tô lấy một con dao phay đâm trúng cằm đồng chí Phan Văn Chín.
Trước sự hung hãn của đối tượng, lực lượng công an tiến hành tước vũ khí, đưa đối tượng Lê Văn Hùng về trụ sở làm việc.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột vừa ban hành cáo trạng truy tố Nguyễn Quang Hà, 37 tuổi.
Trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, cũng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào tối ngày 5 tháng 2 năm 2019, tức đêm giao thừa, Hà đem 4 quả pháo ra đốt tại khu vực trước cổng nhà mình.
Khi Hà đang chuẩn bị đốt đến quả pháo cuối cùng thì bị ông Vương Hữu Lợi là bí thư tri bộ tổ dân phố.
Cùng đồng chí Trần Duy Tuấn là cán bộ công an phường Tân Hòa đi làm nhiệm vụ phát hiện.
Tại đây, ông Lợi và đồng chí Tuấn nhắc nhở Hà không được đốt pháo và mời Hà về trụ sở công an phường làm việc.
Tuy nhiên, Hà đã có hành vi chống đối và trong lúc đóng cửa chạy trốn đã làm bị thương đồng chí Tuấn.
Sau đó Hà bỏ trốn, đến trưa cùng ngày, được gia đình vận động, Hà đã đến cơ quan công an trình diện khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Làm giả sổ đỏ để mua bán đất nhiều lần, chiếm đoạt số tiền 26 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Văn Công, chú thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng vừa bị công an thành phố Đà Lạt ra lệnh bắt khẩn cấp.
Tháng 11 năm 2018, Công đặt cọc 200 triệu đồng để mua lô đất 5.700 m2 của một người dân tại phường 5 thành phố Đà Lạt với giá 7 tỷ 500 triệu đồng.
Ngay sau đó, Công thuê người làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên Công tại lô đất đã đặt cọc mua.
Rồi giao bán cho bà Châu Kim Phụng ở quận Thủ Đức, tp Hcm với giá 30 tỷ đồng.
Công tiếp tục thuê người làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của lô đất lần thứ hai, chuyển mục đích từ đất nông nghiệp sang đất xây dựng.
Ngay sau khi nhận được số tiền 25 tỷ đồng bà Phụng chuyển trả tiền mua đất, Công mang trả 5 tỷ 300 triệu đồng cho chủ lô đất mà Công đã đặt cọc mua.
Số tiền còn lại Công mua ba lô đất tại thành phố Đà Lạt và thành phố Bảo Lộc, trả nợ và tiêu xài.
Khi hồ sơ chuyển quyền sử dụng đất được nộp vào bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt.
Thì bị phát hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là giả. Công bị bắt giữ ngay sau đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng vừa điều tra làm rõ vụ án hình sự mua bán người dưới 16 tuổi.
Đồng thời tiến hành khởi tố bị can đối với Hầu Văn Tuyến, sinh năm 2001, về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Lầu Văn Bài sinh năm 1997 về tội không tố giác tội phạm.
Kết quả điều tra.
Xác định vào khoảng tháng 9 năm 2018, sau khi gặp gỡ trao đổi với hai người đàn ông Trung Quốc.
Tên là Thắng và Tu, Tiến và Bài cùng chú tại xóm Phia Viềng, xã Đa Thông, huyện Thông Nông, tỉnh Cao Bằng.
Đã lên kế hoạch rụ rỗ lừa gạt các cô gái để mang bán sang Trung Quốc.
Đến khoảng đầu tháng 10 năm 2018, Tiến làm quen và tạo mối quan hệ tình cảm với một thiếu nữ sinh năm 2005.
Ở xã Vĩnh Quang, huyện Bảo Lâm. Để lừa bán được nạn nhân sang Trung Quốc.
Tiến đã hứa hẹn sẽ lấy thiếu nữ trên làm vợ để rủ sang Trung Quốc chơi.
Sau khi vượt biên sang Trung Quốc, Tiến đã bán nạn nhân cho một gia đình người Trung Quốc mà Tiến không rõ địa chỉ.
Khoảng 10 ngày sau khi biết mình bị Tiến, Thắng và Tu lừa bán, nạn nhân đã bỏ trốn đến đồn công an Trung Quốc.
Để trình báo, rồi được công an Trung Quốc đưa ra khu vực biên giới để về nhà.
Về đến Việt Nam, nạn nhân đã đến công an huyện Bảo Lâm trình báo về hành vi lừa gạt của Hầu Văn Tiến.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa điều tra bắt giữ 3 đối tượng thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Ngô Văn Doanh sinh năm 1991, trú tại xóm Gò Pháo, xã Tân Cương.
Đỗ Anh Tuấn sinh năm 2002 và Đỗ Trường Sơn sinh năm 2003 cùng trú tại phường Tân Thịnh.
Tại cơ quan điều tra, Doanh khai nhận từ tháng 2 đến tháng 3 năm 2019, với thủ đoạn đi lang thang qua các khu vực nhà trọ sinh viên.
Tại phường Thịnh Đán, phát hiện xe máy để sơ hở không có người trông coi, đối tượng đã thực hiện trót lọt 3 vụ trộm cắp xe máy.
Còn hai đối tượng Tuấn và Sơn đã cùng thực hiện hành vi.
Trộm cắp một chiếc xe máy tại khu vực tổ 1 phường Tân Thịnh.
Mục đích trộm cắp xe máy của cả ba đối tượng là bán lấy tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Được biết, Ngô Văn Doanh có hai tiền án về các tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị Tòa nhân dân tp Thái Nguyên phạt tổng cộng 33 tháng tù giam.
Tự chế vam phá khóa xe ô tô tải để trộm cắp là thủ đoạn của một ổ nhóm chuyên trộm xe ô tô liên tỉnh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội triệt phá.
Đặc điểm chung của các vụ án mà đường dây này gây ra là đều nhắm vào các loại xe ô tô tải để ở điểm vắng người.
Xe tải trộm cắp được chúng sẽ đem bán phế liệu.
Các vụ án cũng là lời cảnh báo cho các chủ phương tiện trong việc bảo quản tài sản của mình.
Do từng là thợ sửa chữa xe ô tô, nắm bắt rõ được cách phá khóa xe ô tô.
Nên sau khi nghỉ việc, Nguyễn Đức Hiếu, 40 tuổi, trú ở phường Đức Giang, quận Long Biên.
Đã thủ sẵn một vam phá khóa do Hiếu tự chế, đi rình xe ô tô không người trông giữ để trộm.
Mục tiêu Hiếu nhắm đến là xe ô tô tải.
Sau khi lên kế hoạch, Hiếu phân công cho đồng bọn của mình để đi trộm xe.
Đi bộ trên từ Đức Giang ra lên Thanh An, khi nhìn thấy những chiếc xe tải không có người trông giữ, vào khoảng 5 giờ sáng tôi dùng vam tự chế phá khóa xe và trèo lên xe.
Rồi tiếp tục vam ổ khóa, tôi nổ máy tôi chạy lên Vĩnh Phúc để tiêu thụ.
Anh Hiếu bảo thả cho anh xuống chỗ đường cầu Vĩnh Tuy, phường Phúc Đồng.
Sau đó tôi và Phát đi về nhà.
Trong khi Hiếu lấy được thì điện cho tôi lên đón ở trên Tải Lỗ, trên làng Tải Lỗ, Vĩnh Phúc, Vĩnh Tường.
Nhiều chủ xe tải đều nghĩ rằng.
Loại xe này không bị trộm cắp các loại phụ tùng như gương, cần gạt mưa, logo xe.
Nên thường không gửi xe vào bãi.
Và đây chính là lý do để các đối tượng nhắm đến là những chiếc xe để qua đêm nơi vắng người.
Đa phần xe ô tô chúng trộm cắp đều không có giấy tờ.
Nên sau khi trộm cắp chót lọt, các đối tượng đem bán phế liệu tại các tỉnh lân cận.
Căn cứ vào các dữ liệu trong camera của an ninh của quận.
Thì các trinh sát của đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an.
Các phường tiến hành rà soát sau khi tiếp nhận thông tin tố giác tội phạm của công dân.
Và qua hình ảnh dữ liệu thì đã tìm được vị trí và hướng di chuyển của các đối tượng phạm tội.
Và tiến hành truy tìm cùng với các biện pháp kỷ luật nghiệp vụ của ngành công an.
Thì đã tìm ra đối tượng và thu.
Giữ xe đối tượng trộm cắp.
Mỗi chiếc xe chúng trộm cắp được trị giá hàng trăm đến hàng tỷ đồng.
Khi bán phụ tùng và sắt vụn thì giảm 10 lần giá trị của xe.
Những vụ việc này cho thấy sự mất cảnh giác của nhiều chủ xe.
Theo đó, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động bảo vệ tài sản của mình và nên gửi xe vào các điểm trông giữ.
Không để giấy tờ trên xe, vì như vậy sẽ tạo điều kiện cho kẻ gian trộm cắp.
Đang vận chuyển thuốc lá lậu, đối tượng Hà Khắc Vũ trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị lực lượng công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an xã Phước Mỹ Trung bắt quả tang.
Thông tin chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Kiểm tra trong cốp xe máy đã được làm rỗng và dàn áo xe của chiếc xe tăng vật.
Lực lượng công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an xã Phước Mỹ Trung, huyện Mỏ Cây Bắc.
Đã phát hiện túi xách và thùng giấy của đối tượng Vũ có chứa 1.200 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu.
Bước đầu Vũ khai nhận đã mua số thuốc lá lậu trên từ các cửa khẩu biên giới của tỉnh Đồng Tháp.
Và nhiều lần mang về Bến Tre để tiêu thụ, đến nay thì bị bắt quả tang.
Còn tại tỉnh Long An, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Huệ đã chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án.
Vận chuyển hàng cấm đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố Phan Tuấn Cảnh, 25 tuổi.
Chú huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó tại ấp 5 xã Mỹ Thạnh Bắc, huyện Đức Huệ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Long An.
Phối hợp với công an huyện Đức Huệ bắt quả tang Cảnh điều khiển xe ô tô 7 chỗ vận chuyển 15 gói thuốc lá ngoại các loại.
Tại cơ quan điều tra, Cảnh khai nhận trở thuê số thuốc lá trên cho một người đàn ông không rõ địa chỉ trước khi bị bắt.
Đối tượng Cảnh còn khai nhận trước đó đã vận chuyển 4.